Ngày hôm nay, đoàn công tác của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến dâng hoa dâng hương tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Tại nhà tưởng niệm Bác Hồ ở khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, đoàn đại biểu đã thành kính dâng lãng hoa tươi thắm.
Và nén hương thơm tưởng nhớ công ơn trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh, anh hùng giải phóng dân tộc.
Danh nhân văn hóa kiệt xuất, người sáng lập, rèn luyện Đảng ta, người cha thân yêu của lực lượng vũ trang.
Trước anh linh của người, lực lượng công an nhân dân nguyện luôn luôn trung thành tuyệt đối với Tổ quốc.
Đảng, nhà nước và nhân dân, không ngừng học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thực hiện nghiêm 6 điều Bác Hồ dạy, đoàn kết thống nhất, nêu cao tinh thần, phụng sự Tổ quốc.
Phục vụ nhân dân, gương mẫu, tiên phong, thực hiện có hiệu quả các phong trào thi đua yêu nước.
Bằng những hành động sáng tạo, thiết thực, giữ vững kỷ luật kỷ cương, vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Đoàn kết, thống nhất một lòng, tiếp tục phát huy những thành tựu, kinh nghiệm và truyền thống anh hùng vẻ vang.
Đổi mới toàn diện các mặt công tác để giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Cùng ngày, đoàn đại biểu đã đến dâng hương tại mộ bà Hoàng Thị Loan, thân mẫu Bác Hồ và đền Trung Sơn.
Đền thờ gia tiên Chủ tịch Hồ Chí Minh và trồng cây lưu niệm tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên.